Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức dịch COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã rà soát các trường hợp F0 được cấp giấy đi đường và thấy các F0 đều chưa biết mình là F0 khi đang lưu thông. Đó chính là những lời chia sẻ.
Của Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh. Cụ thể, tại cuộc họp báo thông tin tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có trả lời để làm rõ về việc các chốt kiểm soát phát hiện F0 được cấp giấy đi đường lưu thông qua chốt trong thời gian vừa qua.
Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết, qua kiểm tra và rà soát, tất cả các trường hợp F0 được cấp giấy đi đường lưu thông trên đường không có vi phạm. Số này được diện cấp giấy đi đường và khi lưu thông chưa biết mình là F0.
Theo Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Sở dĩ có tình trạng trên là do có độ trễ trong việc cập nhật thông tin từ khi lấy mẫu, xét nghiệm cho đến khi chuyển lên cơ sở dữ liệu quốc gia. Quá trình này mất từ 1 đến 3 ngày, có khi là 5 ngày.
Do đó sau khi có danh sách thì công an thành phố tiến hành rà soát lại danh sách cập nhật thì phát hiện có các ca F0 từng lưu thông qua chốt.
Sau khi xác minh lại thì người lưu thông không biết mình là F0, hoặc là khi đi khám ở các cơ sở khám chữa bệnh thì được cơ quan y tế yêu cầu cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Thì vẫn di chuyển được. Do vậy, không cần phải lo ngại kiểm soát kỹ mà F vẫn đi ra ngoài đường được.
Thượng tá Lê Mạnh Hà lý giải.
Công an thành phố khẳng định không có chuyện biết người đó là F mà vẫn cấp giấy đi đường.
Nếu có trường hợp cố tình cấp giấy cho người F0 hoặc người biết mình là F0 mà cố tình lưu thông thì sẽ bị xử lý rất nghiêm, có thể phải chịu trách nhiệm hình sự nếu gây ra nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thượng tá Hà đề nghị việc cập nhật cơ sở dữ liệu càng nhanh càng kịp thời thì công an.
Sẽ chủ động kiểm soát các trường hợp F ra đường kịp thời hơn.
Trước đó tại buổi họp báo ngày 18 tháng 9, Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết.
Đến ngày 16 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 135 trường hợp có cảnh báo là F0 lưu thông qua các chốt kiểm soát trong nội ô của tp Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, có 33 F đã khỏi bệnh, 26 trường hợp đang cách ly tập trung và có 76 F cách ly tại nhà.
102 F chưa khỏi bệnh, có 50 trường hợp được cấp giấy đi đường.
Công an thành phố đã thu hồi 10 giấy, 40 giấy bị hủy.
Các trường hợp còn lại không thuộc diện được cấp giấy đi đường với các nhóm lý do.
Người đi cách ly, người đi tiêm ngừa, nhân viên y tế đi khám bệnh từ bệnh viện về nhà, v v.
Ngoài ra, Thượng tá Hà cũng thông tin, hiện tại để kiểm soát lưu thông trên đường.
Lực lượng công an thành phố kiểm tra song song mã QR code và giấy đi đường.
Hiện tại, số hồ sơ cấp giấy đi đường bổ sung vẫn chưa đầy đủ.
Do vậy, nếu lực lượng công an thành phố kiểm tra thấy mã QR code.
Đã được cập nhật thì thông thường sẽ cho qua và kiểm tra xem giấy tờ tùy thân có khớp hay không.
Trong nhiều tình huống thì công an thành phố vẫn có quyền kiểm tra cả mã QR code và giấy đi đường.
Về việc gần đây có hiện tượng tụ tập đông người để mua bánh trung thu.
Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết đã tăng cường các phòng nghiệp vụ xuống cơ sở.
Đảm nhiệm các chốt kiểm soát, tuần tra tăng cường mật độ cán bộ chiến sĩ.
Phụ trách địa bàn để kiểm tra kiểm soát việc chấp hành các quy định phòng chống dịch tại cơ sở.
Nếu nơi nào xảy ra vi phạm thì cán bộ chiến sĩ phụ trách nơi đó sẽ bị xem xét xử lý trách nhiệm.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho biết thêm.
Vì nhu cầu mua bánh trung thu tăng cùng với việc thành phố đã cho mở lại các cơ sở làm bánh.
Cho các shipper được ship hàng liên quận, thì việc đông người tới mua cũng là chuyện bình thường.
Quan trọng là các cơ sở bán cần tổ chức trật tự, đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Chính quyền địa phương cần hỗ trợ kịp thời, không để xảy ra tình trạng tụ tập vi phạm quy định.
Quá tải xét nghiệm COVID-19 cho shipper.
Tại buổi họp báo, ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương cho biết.
Ngày 17 tháng 9, ngày bắt đầu cho phép shipper được phép hoạt động liên quận.
Có hơn 24.000 shipper hoạt động, tải hơn 543.000 đơn hàng, tăng gấp đôi so với thời điểm trước.
Ngày 19 tháng 9, số lượng shipper đăng ký hoạt động là hơn 82.000.
Sở Công Thương cũng đã đề nghị.
Sở Y tế hỗ trợ công tác xét nghiệm.
Sở Công Thương đăng ký số lượng hoạt động là khoảng 90.000 shipper.
Ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Việc đi chợ tại vùng xanh triển khai tại các huyện Cần Giờ, Củ Chi và quận 7 được người dân chấp hành khá tốt.
Cụ thể tại quận 7, từ ngày 15 tháng 9 đến nay.
Đã có 18.620 hộ trên tổng số 46.438 hộ thuộc 10 phường đã được phát phiếu đi chợ một tuần một lần.
Phiếu này có giá trị trong tuần.
Vì sau một tuần, quận sẽ đánh giá lại để mở rộng hoặc thu hẹp việc phát phiếu tùy thuộc vào công tác phòng chống dịch.
Mới đây, Ủy ban nhân dân quận 5 cũng có đề xuất mô hình chợ dã chiến.
Sở cũng đã báo cáo lên Ubnd tp Hcm và chờ được chấp thuận.
Nếu được Ubnd tp Hcm chấp thuận, ngày 22 tháng 9, quận 5 sẽ triển khai mô hình này.
Khi đó người dân quận 5 cũng sẽ được phát phiếu đi chợ theo tuần, ông Nguyễn Nguyên Phương nói.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày 18 tháng 9, nhu cầu đi chợ hộ của người dân là 52.
760 hộ, giảm 4,15% so với ngày 17 tháng 9, tương đương là 2.287 hộ.
Nguyên nhân giảm mạnh là các hộ dân có thêm nhiều lựa chọn để đi chợ.
Trong đó người dân quận 7, huyện Cần Giờ và Củ Chi đã được đi chợ một lần một tuần.
Tỷ lệ cung ứng đơn hàng đi chợ hộ vào ngày 18 tháng 9 đạt 105.
Tương đương với 54.247 hộ.
Bao gồm đơn hàng tồn từ ngày hôm trước.
Đối với công tác an sinh xã hội, từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9.
Có hơn 1,8 triệu túi an sinh đã được chuyển đến 22 địa phương.
Còn theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế.
Thực hiện công văn số 2800 của UBND tp, Sở Y tế đã có chỉ đạo các trung tâm y tế quận.
Huyện và các trạm y tế lưu động xét nghiệm cho các shipper.
Từ ngày 31 tháng 8 đến mùng 6 tháng 9, các trung tâm đã xét nghiệm cho khoảng 20.000 shipper.
Nhưng hiện nay có tới khoảng 90.000 người đăng ký hoạt động khiến cho công tác xét nghiệm bị quá tải.
Bà Mai nhấn mạnh, nhiệm vụ chính của các trạm y tế lưu động là chăm sóc f tại nhà.
Hỗ trợ xét nghiệm và tiêm chủng cộng đồng.
Việc thêm công tác xét nghiệm cho shipper kéo dài tới 30 tháng 9.
Số lượng shipper tăng gần 5 lần nên khiến cho tất cả bị lúng túng.
Bà Mai cho biết, Sở Y tế sẽ tiếp tục phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Và trung tâm y tế các quận huyện cố gắng hỗ trợ.
Sở Y tế đề nghị Sở Công Thương nhắc nhở các shipper nắm kỹ thời gian xét nghiệm là từ 5 giờ đến 6 giờ hàng ngày.
Không đi vào các thời gian khác ảnh hưởng đến công tác chính của các trạm y tế lưu động.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho 41.193 bệnh nhân, trong đó có 3.459 trẻ em dưới 16 tuổi.
350 bệnh nhân nặng đang thở máy và 21 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 18 tháng 9 đã có 2.637 bệnh nhân xuất viện, tổng số xuất viện cộng dồn.
Từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 169.201 người và đã có 182 trường hợp tử vong.
Tổng số tử vong cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 13.281 người.
Hiện thành phố đã tiêm được 8.735.784 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Đã đề nghị Sở Y tế bổ sung thêm thông tin số người nhập viện mới hàng ngày trong báo cáo gửi Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín thành phố để có cơ sở so sánh, đánh giá hiệu quả phòng chống dịch trong thời gian qua.
Trước đó, Sở Y tế tp Hcm vừa có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố về việc áp dụng thẻ xanh COVID.
Theo đó đề xuất thí điểm thẻ xanh covid đối với người tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Sở Y tế tp hcm cho biết, chiều 18 tháng 9, Sở đã họp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố nhằm thống nhất quan điểm.
Tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố về việc triển khai thí điểm áp dụng thẻ xanh covid trong giai đoạn phục hồi kinh tế trên địa bàn tp hcm.
Qua cuộc họp, Sở Y tế báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố nêu quan điểm của ngành y tế về việc thí điểm thẻ xanh covid.
Cụ thể, theo kế hoạch triển khai thí điểm, thẻ xanh COVID trong giai đoạn phục hồi kinh tế đã có tác động tích cực và khích lệ người dân đồng thuận tiêm chủng vaccine.
Do đó, kế hoạch này cần tiếp tục hoàn thiện để triển khai thí điểm trong thời gian tới.
Về chuyên môn y tế, thẻ xanh COVID được xem là một hình thức công nhận cho người đã có miễn dịch với virus SARS-CoV-2 nhờ đã tiêm vaccine hoặc từng mắc COVID-19 và đã hoàn thành cách ly.
Người có thẻ xanh COVID sẽ ít có nguy cơ mắc bệnh hoặc là giảm nguy cơ chuyển nặng.
Tuy nhiên, người có thẻ xanh COVID không đồng nghĩa với xác nhận cá nhân sẽ không lây nhiễm virus cho người khác.
Về điều kiện để có thẻ xanh covid, ngành y tế thành phố cho rằng chỉ cần tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Đối với vaccine phải tiêm hai mũi và phải ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Hoặc là người đã mắc covid mười chín và có giấy xác nhận đã hoàn thành cách ly.
Tuy nhiên, người có thẻ xanh COVID vẫn phải tuân thủ 5K và làm xét nghiệm định kỳ theo quy định.
Sở Y tế tp hcm kiến nghị chỉ dùng một thuật ngữ thẻ xanh covid và thống nhất với Sở Thông tin và Truyền thông.
Tích hợp trên ứng dụng y tế tp hcm nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khai báo đã tiêm vaccine, kết quả xét nghiệm và khai báo y tế.
Ứng dụng này sẽ hiện rõ đã tiêm một mũi hay hai mũi.
Khởi đầu sẽ triển khai thí điểm trên địa bàn quận 7 để đánh giá tính hiệu quả trước khi nhân rộng. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo